Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Miên, nguyên Tri cục trưởng Tri cục Dự trữ Nhà nước Mộc Châu.
Và Nguyễn Thị Nga, nguyên kế toán trưởng Tri cục Dự trữ Nhà nước Sơn La.
Trong thời gian từ đầu năm 2020 đến tháng 6 năm 2020, Nguyễn Văn Miên đã trực tiếp chỉ đạo.
Thống nhất với bộ phận kế toán lập khống hồ sơ thanh toán tiền bốc xếp.
Nhập xuất kho gạo dự trữ quốc gia cao hơn thực tế chi trả, gây thất thoát cho ngân sách nhà nước.
Đối với Nguyễn Thị Nga, từ đầu năm 2020 đến tháng 6 năm 2021 đã lập khống hồ sơ thanh toán tiền bốc xếp.
Nhập xuất kho gạo dự trữ quốc gia của Chi cục Dự trữ Nhà nước Sơn La cao hơn thực tế chi trả.
Gây thất thoát cho ngân sách nhà nước.
Ngày hôm nay, tin từ Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Bạc Liêu cho biết vừa triển khai quyết định thi hành kỷ luật.
cho nguyễn thị nga
Vừa triển khai quyết định thi hành kỷ luật Đảng bằng hình thức khiển trách đối với ông Trần Hoài Đảo.
Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bạc Liêu.
Với vai trò là Phó Giám đốc Sở Y tế, Chủ tịch Hội đồng thẩm định kế hoạch lựa chọn nhà thầu mua sắm.
Phương tiện, trang thiết bị, hóa chất, vật tư, sinh phẩm phục vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Ông Trần Hoài Đảo còn chủ quan thiếu kiểm tra giám sát chặt chẽ để Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bạc Liêu.
CDC Bạc Liêu thực hiện 3 gói thầu mua sắm sinh phẩm xét nghiệm COVID-19 của công ty cổ phần Việt Á.
Gây thất thoát và chưa tiết kiệm ngân sách nhà nước.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Ngọc Tuyền trú tại tỉnh Thái Bình.
Nguyễn Tiến Dũng chú tại tỉnh Hà Tĩnh cùng 12 năm tù, Lộc Thị Luân chú tại tỉnh Nam Định 7 năm tù.
Cùng về tội mua bán người. Nguyễn Đông Khoa chú tại thành phố Hồ Chí Minh 6 năm tù về tội.
Tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh trái phép.
Tuyền và Dũng đã thỏa thuận với Luân nếu tìm được người đưa qua Campuchia sẽ được trả với giá 10 triệu đồng một người.
Ngày 18 tháng 12 năm 2021, các đối tượng lừa được 4 nạn nhân qua Campuchia để làm việc.
Riêng bị cáo Khoa được các đối tượng thuê chở nạn nhân từ thành phố Hồ Chí Minh đến khu vực biên giới qua Campuchia với giá 3 triệu đồng.
Ngày 26 tháng 9, công an thành phố Từ Sơn.
Của tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Diệp Văn Thuận và Thái Bình Giới.
Cùng chú tại tỉnh Bắc Giang về hành vi trộm cắp tài sản.
Thuận và Diệp đều là công nhân tại bộ phận cơ điện của công ty trách nhiệm hữu hạn Yoshin Auto.
Ở phường Tân Hồng, thành phố Từ Sơn.
Do nợ nần không có tiền chi tiêu cá nhân, Thuận và Giới đã bàn nhau trộm cắp gần 32 mét dây cáp điện.
Tại nhà kho của công ty có tổng trọng lượng gần 100 kg.
Khi các đối tượng đang chuẩn bị mang đi tiêu thụ thì bị.
các đối tượng đang chuẩn bị mang đi tiêu thụ
Tại hiện trường để tiến hành các bước điều tra ban đầu để xác định nguyên nhân vụ việc.
Cũng như danh tính các nạn nhân.
Công an thành phố Phú Quốc thông báo đến người dân ai có người thân bị mất tích.
Thì hãy liên hệ trình báo để phối hợp làm rõ, xác định thân nhân thân.
Chuyển sang các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Ngày 29 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Phạm Văn Sinh, sinh năm 1959, trưởng thôn Chế Biến, xã Thanh Luông, huyện Điện Biên.
Về hành vi tham ô tài sản.
Theo hồ sơ, Phạm Văn Sinh đã lợi dụng chức vụ là trưởng thôn chiếm đoạt hơn 41 triệu đồng.
Là tiền của nhà nước bồi thường hỗ trợ khi thu hồi các thửa đất nông nghiệp.
Tại tổ dân phố số 1, phường Thanh Trường, thành phố Điện Biên Phủ.
Để phục vụ xây dựng dự án nâng cấp cải tạo cảng hàng không Điện Biên vào năm 2021.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Điện Biên Phủ đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Một đối tượng có 4 tiền án về tội phạm ma túy vừa mãn hạn tù vào tháng 6 năm nay.
Đã thiết lập đường dây mua bán trái phép chất ma túy với nhiều thủ đoạn tinh vi kín kẽ.
Tuy nhiên, trước sự đấu tranh kiên quyết của công an thành phố Vinh, đường dây này đã bị triệt xóa.
chiều ngày hai mươi bảy tháng chín tổ công tác thuộc đội cảnh sát phòng chống dịch
Thuộc đội cảnh sát phòng chống ma túy công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đã bắt quả tang Đặng Danh Tuấn sinh năm 1988 và Võ Thị Giang sinh năm 1992.
Đều trú tại thành phố Vinh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại hiện trường 1 kg ma túy đá, 1 kg ma túy ketamin và 1.000 viên ma túy thuốc lắc.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của hai đối tượng, thu giữ thêm 3 kg ma túy đá và 500 viên thuốc lắc.
Tổng khối lượng thu giữ là 5,6 kg ma túy các loại.
Kính thưa quý vị, ngày 29 tháng 9.
Công an huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Đăng Hòa, sinh năm 1990.
Quê tại tỉnh Quảng Nam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, cuối năm 2021, Hòa tìm mua các tài khoản ngân hàng trên mạng.
Đồng thời tạo tài khoản Facebook, Zalo giả mạo để đăng bán xe mô tô với giá rẻ để thu hút con mồi.
Tháng 1 năm 2022, một người dân ngụ huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Thấy bài đăng của đối tượng Hòa bán xe Honda SH với giá 25 triệu đồng.
Nên Đại nhắn tin hỏi mua.
Sau khi nhắn tin trao đổi, người này và Hòa thống nhất hình thức giao dịch.
Thông qua chuyển khoản ngân hàng. Sau đó Hoàng sẽ gửi xe mô tô đến địa chỉ người mua.
Tuy nhiên, sau khi nhận được 25 triệu đồng tiền đặt cọc, đối tượng Hoàng cắt mọi liên lạc.
Và chiếm đoạt tiền sử dụng vào mục đích cá nhân.
Công an huyện Bầu Bàng phối hợp cùng phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Bình Dương, Công an tỉnh Quảng Nam nhanh chóng tiến hành truy xét.
Và bắt giữ được đối tượng Nguyễn Đăng Hòa tại xã Duy Phước, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hòa khai nhận đã thực hiện trót lọt 6 vụ chiếm đoạt tài sản.
Trên địa bàn tỉnh Bình Dương với số tiền hơn 146 triệu đồng.
Ngoài ra với thủ đoạn như trên, đối tượng Hòa đã thực hiện nhiều vụ lừa đảo.
Tại nhiều tỉnh thành với tổng số tiền chiếm đoạt khoảng 4 tỷ đồng.
Kính thưa quý vị, ông bà xưa thường nói rằng là bà con xa không bằng láng giềng gần.
Tuy nhiên thì trong thực tế là đã có rất nhiều vụ việc mâu thuẫn, tranh chấp cá nhân.
Dẫn đến là hàng xóm thượng cẳng tay hạ cẳng chân, xô xát ẩu đả và dùng hung khí gây sát thương lẫn nhau.
Tại thành phố Thủ Đức, một người phụ nữ đã dùng đá chọi vào mặt hàng xóm gây thương tích 12%.
Thông tin về vụ việc này, ngày 29 tháng 9 năm 2022, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Thủ Đức.
Tp hcm cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra vừa thi hành lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với bà Phạm Thị Thảo về tội.

tinh vi không nghi ngờ nhóm đối tượng này sẵn sàng thuê xe với giá cao bằng hợp đồng dài hạn